Đây cũng là điều kiện để nhiều hộ gia đình vươn lên thoát nghèo và làm giàu chính đáng.
Bỏ lại sau lưng cái nắng nứt nẻ ruộng đồng, miền Tây Nam Bộ vào thời điểm này mưa nhiều, đã dâng nước cao mà người ta quen gọi là mùa nước nổi.
Mùa nước nổi đã đi vào đời sống nơi đây như là một quy luật đến hẹn lại lên.
Nó thân quen đến nỗi.
Chỉ cần nhìn thấy con nước sông chớm mé ruộng là đã hứa hẹn một mùa cá tôm đầy ắp.
Phù sa theo con nước đổ về đây đã là một phần máu thịt của người dân miền Tây từ lâu lắm rồi.
Một mùa nước nổi nữa đã quay trở lại và những ký ức về cây bông súng dân dã cũng đã trổ qua trên khắp cánh đồng lung ở miền Tây.
Không chỉ rửa phèn.
Bồi đắp phù sa hỗ trợ cây lành trái ngọt.
Mùa nước nổi còn mang theo bao loại rau đồng.
Giữa mênh mông đồng nước, những cây bông súng chen nhau mọc lên tua tủa.
Nước dâng tới đâu, bông súng vươn mình tới đó.
Nước nổi càng cuộn đỏ phù sa, thân súng càng mập mạp và lá súng càng to.
Bức tranh mùa nước nổi thật sống động làm sao.
Bởi sự điểm xuyến của những cánh hoa súng, khi thì bông nở sắc trắng tinh khôi, khi lại hoa sắc tím nồng nã ngọt ngào.
Mùa nước nổi mang theo một vụ mùa mưu sinh của những con người luôn gắn cuộc đời lênh đênh theo dòng nước.
Việc rong ruổi trên những chiếc xuồng xuôi theo những cánh đồng mênh mông hoặc theo những bờ kênh để hái bông súng đã trở thành nét sinh hoạt.

Là đâu đâu cũng nghe những tiếng mái dầm cản nước, tiếng cười nói quên nhọc nhằn của những con người.

Miền Tây là một vùng đất ngập nước khi mùa lũ đổ về. Cây bông súng là loài.
Cây thủy sinh thích hợp với vùng đất nhiệt đới này có điều kiện sinh sôi và phát triển. Cá
Duyên từ thiên nhiên ấy đã giúp cho nhiều cư dân ở chốn đồng lung của khu vực Tây Nam Bộ này tìm.
Được cơ hội làm ăn. Bông súng mọc thiên nhiên không đủ bán, một số cư dân vùng lung nghĩ đến.
Chuyện trồng bông súng. Điều đáng nói là ban quản lý khu bảo tồn thiên nhiên Lung Ngọc Hoàng cũng.
Mở cửa, mở lòng, chấp nhận chuyện trồng hoa súng như giúp người dân tăng thêm thu nhập và tạo được.
Vẻ mỹ quan, thay vì cứ để cỏ mọc quang khắp các tuyến đầm lầy và kênh mương.
Là người sống lâu năm ở vùng lung hoang sơ này, chị Nguyễn Thị Trinh còn nhớ rất rõ cuộc sống.
Lung Biền đầy khó khăn trước đây, mỗi năm chan chát một vụ mía, mà nếu chẳng may thất mùa hoặc rớt giá.
Thì coi như trắng tay. Cũng nhờ cây bông súng mà anh chị có cuộc sống khá hơn trước. Nhóm thực.
Hiện chương trình có dịp ghé thăm gia đình chị Trinh trong căn nhà mới xây, mới thấy được cuộc sống ấm no.
Của dân sinh sống trong lung đầm này mà chúng ta cũng cảm thấy vui mừng cho họ.
Nhất là có đồng vô đồng ra, nhưng ở đây ai cũng phấn khởi cố gắng làm ăn và còn đua nhau cất nhà tường.
Trên thế giới có khoảng 200 loài hoa súng với nhiều màu sắc.
Nhưng người dân ở Lung Ngọc Hoàng chỉ chuyên trồng một loại hoa súng tím.
Trồng bông súng cũng rất cực công. Củ hoa súng phải được ương cho lên cây rồi mới mang ra ao.
Trồng. Mất gần 2 tháng, bông súng mới bán được. Cứ cách 6 đến 7 ngày thì thu hoạch.
trồng bông súng cũng rất cực công củ hoa súng phải được ương cho lên cây rồi mới mang ra ao trồng
Trồng bông súng chia lợi nhuận theo tỷ lệ 3-7. Khi vào mùa thu.

Thảy củ xuống mình ương. Ương rồi trong vòng khoảng tháng ngoài.
dân trong dùng lõi được ban quản lý lung giao cho trồng bông súng chia lợi nhuận theo tỉ lệ ba bảy

Cái thu nhập rồi cái mình ổn định hơn, mình khỏe lo hơn, nhẹ lo hơn.
Lâu hơn lúc trước, cũng như lúc trước thì mình đi làm mướn làm thuê cho người ta hàng ngày.
Về thì cũng mua gạo mua đồ cũng hết rồi.
Đôi lúc thì người ta không muốn thì mình cũng phải đi tần tảo bất cứ này kia, đi làm chỗ này chỗ kia gì đó.
Ở miền Tây, mỗi sản vật đều gắn với một nếp sống riêng của cư dân, thích ứng với điều kiện nuôi trồng và khai thác.
Nhóm thực hiện chương trình chúng tôi bắt gặp trên đồng súng Lung Ngọc Hoàng hình ảnh nhà nông chất phác, mộc mạc.
Họ có cách di chuyển đầy sáng tạo trên đồng hoa súng.
Cuộc sống cư dân nơi đồng Qua Súng luôn nhộn nhịp với những nông dân luôn cần mẫn với nghề.
Điển hình như bà Nguyệt là người chuyên làm công việc nhổ hoa súng thuê.
Trong thời gian ngắn, bà có thể nhổ thoăn thoắt mấy chục ký bông súng.
Còn cô Lụa thì nhà có 6 công ruộng mà cũng đi nhổ bông súng thuê.
Nhờ có công việc này mà cô có thể nuôi hai người con đi học đại học ở xa.
Trên đồng hoa súng, chủ liếp hay người làm công đều làm việc.
Chăm chỉ như nhau.
Đồng hoa súng lúc nào cũng rộn ràng.
Sau khi thu hoạch xong, lại dọn ao, vớt rong, rồi lại đến vòng quay thu hoạch tiếp theo.
Đồng hoa súng bây giờ cũng nhẹ lo chuyện mua bán.
Khi đến kỳ thu hoạch, thương lái đến tận nơi thu mua gom hàng theo lời giao ước từ trước.
Đi dọc các tuyến kênh của Lung Ngọc Hoàng mùa này, đâu đâu cũng thấy sắc tím của hoa súng.
Giỏ lãi đi thu gom ra vào liên tục từ sáng đến chiều tối.
Lái nào có mối đó, giao dịch mua bán qua điện thoại di động.
Cứ đến giờ là đến gom hàng.
Bông súng được thu hoạch từ đồng sẽ được tập kết ra các dựa để tiến hành sơ chế.
Rồi tiếp tục đưa đến các chợ đầu mối xa gần.
Nếu như trước đây, hoa súng của bà con cư dân vùng Lung Ngọc Hoàng rất.

Tuy nhiên, hiện nay đã có nhiều dựa thu mua hoa súng cho bà con nông dân.
Nhất là có những chủ dựa có nguồn vốn sẽ đứng ra bao tiêu sản phẩm cho bà con nơi đây.
Hàng ngày có khoảng 3 tấn bông súng được thu mua để sơ chế, mang đi tiêu thụ ra thị trường khắp nơi.
Đồng thời, đây cũng là điều kiện để chị em phụ nữ nơi đây có việc làm ổn định từ loại cây trồng thủy sinh này.
Mần bông súng thì mình mần quanh năm luôn, mần ngày nào cũng có công chuyện mần.
Dở thì ăn ít mà giỏi thì ăn nhiều.
Người ta giỏi thì người ta ngày trăm mấy hai trăm không chừng, còn mình dở thì 90.
Còn bữa nào ấy thì 100, 101, 120 rồi cũng có đều vậy đó.
Theo một số người dân nơi đây, cây bông súng rộ vào mùa nước nổi.
Nhưng riêng tại Lung Ngọc Hoàng, bông súng có quanh năm.
Thời điểm nào các vựa sơ chế bông súng cũng nhộn nhịp và đông đúc như thế này.
Các chủ dựa cũng chịu khó đi kiếm đầu ra, mở rộng thị trường.
Bông súng Lung Ngọc Hoàng giờ không chỉ tiêu thụ ở miền Tây.
Mà còn đến các chợ đầu mối lớn ở thành phố Hồ Chí Minh.
Bông súng có quanh năm nên người dân ở xã Phương Bình.
Huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang cũng có việc làm quanh năm.

bông súng có quanh năm nên người dân ở xã phương bình nguyện phụng hiệp tỉnh hậu giang cũng có việc làm quanh năm
Vào mùa nước nổi, bữa cơm của gia đình luôn có mặt bông súng.
Từ những ngày tháng 6, tháng 7, khi con nước son vừa chớm mé ruộng.
Thì biết bao đàn cá non bắt đầu lũ lượt kéo về đầy kênh rạch.
Rồi bắt đầu lên ruộng khi nước tràn đồng.
Chỉ cần đi giăng câu, đặt lợp, bắt được mớ cá đem về chế biến, kho lạc, ăn kèm bông súng.
Nhất là bông súng ăn kèm với mắm kho, dễ làm mà ăn rất ngon miệng.
Thế nên mới có câu bông súng nấu với cá linh, mặn mà hương vị, đậm tình quê hương.
Bông súng sánh vai cùng với những người bạn mùa nước nổi.
Như bông điên điển, rau muống, bắp chuối, làm nên món rau ghém chấm với cá linh kho.
Hoặc bông súng đem.
Nấu canh chua với loại cá nào cũng ngon, nhưng nếu ngon nhất là nấu canh chua với cá lóc đồng.
Những ngày trời đổ những cơn mưa lất phất làm lạnh.
Chúng tôi cùng bên gia đình thưởng thức món ăn hương đồng gió nội là điều hạnh phúc nhất.
Đối với những ai chưa từng trải nghiệm cuộc sống bình dị ở vùng quê yên ả.
Món ngon từ bông súng hòa trong nỗi nhớ.
Về miền quê bình dị êm ả, tràn ngập gió mưa, thơm thảo từng con nước lớn ròng.
Chậm rãi ăn từng cọng bông súng mới thấy thấm hết được sự tinh túy nuôi lớn bông súng.
Đó là hương vị phù sa sông nước hòa quyện cùng nắng gió quê hương.
Hương vị của bông súng, loài rau dân dã, món ăn đồng nội đã đi sâu vào lòng người.
Sở thích của khách du lịch sành ăn.
Đang là tín hiệu để thị trường rộng mở và tạo cơ hội để cây bông súng đi xa hơn.
Màu tím thủy chung của bông súng cũng chính là sự thủy chung của con người trên đồng súng với bạn thiên nhiên.
Đang cùng chung tay gìn giữ và bảo vệ môi trường luôn tươi đẹp cho vùng đất này.
Giữa những đồng nước xa xăm kia.
Bông súng cũng có riêng một mùa.
Để tha thiết trổ bông.
Để đem đến những cánh hoa trắng xóa, thân súng căng tròn.
Mùa nước nổi mang theo mùa mưu sinh cho những con người xem đồng nước là nhà.
Những người bạn ghe là láng giềng.
Và cư xử với nhau bằng cái tình chân chất của người miền Tây.
Mùa lũ rồi cũng có thể qua đi.
Nước có cạn.
nước có cạn bông súng rồi đi
Rồi cũng hết trổ qua.
Nhưng nghĩa tình người miền Tây đi đâu vẫn vậy.

Nhưng nó lại chan chứa hồn quê.
Vị ngọt của loài hoa dại được phù sa nuôi lớn ấy.
nhưng nó lại trang chứa hồn quê

Những người con miền Tây. Một mùa.

Một mùa mới, một mùa mà người dân đợi chờ mỗi khi con nước dâng lên.
Và những thân bông súng sẽ còn vươn dài, vươn dài trong những nỗi nhớ thương quê hương miền Tây.